Sau nhiều ngày mưa lớn, tại bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra tình trạng sạt lở nghiêm trọng tại nhiều nơi.
Đại diện Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển Đà Nẵng cho biết, trên bán đảo Sơn Trà xuất hiện 21 điểm sạt lở.
Nghiêm trọng nhất là tuyến Tiên Sa, Hố Sâu, ngã ba Bãi Bắc có 10 điểm sạt lở, tuyến Radar 29 đến đỉnh Bàn Cờ có 7 điểm sạt lở.
Nhiều đoạn cây to cùng khối lượng lớn đất đá trượt xuống nằm ngổn ngang trên đường, gây cản trở việc lưu thông.
Hiện Ban Quản lý Bán đảo Sơn Trà và các bãi biển Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị liên quan tuần tra, giám sát tại các chốt trực, đồng thời cảnh báo để bảo đảm an toàn đi lại cho người dân.